Xin kính chào quý vị và các bạn.
Một khối không khí lạnh mới lại di chuyển xuống nước ta.
Kết hợp với vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Nên khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa vừa.
Có nơi xảy ra mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Tập trung vào khoảng đêm và sáng ngày mai.
Khả năng sẽ xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày mai tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm.
Với nhiệt độ cao nhất là 24 hai mươi bảy độ.
Trong 2 ngày tiếp theo, thời tiết duy trì trạng thái là nhiều mây.
Có lúc có mưa, mưa rào và nhiệt độ tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Trong ngày mai thì khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Sang các ngày 13 và ngày 14 thì trời vẫn nhiều mây.
Có mưa rào và rải rác có rông.
Có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 25 hai mươi tám độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Từ đêm nay trở đi thì mưa cũng sẽ gia tăng.
Với cường độ đạt cấp mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to và rông.
Nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi chín độ.
Có nơi cao hơn.
Mưa sẽ giảm hơn trong các ngày là 13.
Chỉ có mưa giải rác về chiều tối và tối.
Với nhiệt độ có xu hướng sẽ tăng dần.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cho đêm nay và ngày mai cũng có mưa nhiều hơn.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Nhưng chủ yếu xuất hiện tại các tỉnh phía nam của khu vực này.
Về lúc chiều tối.
Mưa sẽ có xu hướng giảm hơn trong các ngày 13 và ngày 14.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai.
Sẽ tiếp tục có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với thời gian mưa cũng tập trung vào khoảng chiều và tối.
Ban ngày chủ yếu có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó mưa sẽ giảm dần.
Nên nhiệt độ sẽ tăng chậm trở lại.
Các tỉnh Nam Bộ.
Có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Về lúc chiều tối và tối.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 10 đến 30 mm.
có nơi là trên 50 mm trong vòng 24 h.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Và có nơi sẽ cao hơn.
Cùng với đó là nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.